Ủy ban nhân dân hai huyện Nam Đông, A Lưới của tỉnh Thừa Thiên Huế đã có báo cáo thống kê thiệt hại ban đầu.
Theo thống kê chưa đầy đủ, bão số 9 đã làm cho gần 1.000 ngôi nhà ở hai huyện này bị tốc mái.
Hơn 10 trường học bị hư hỏng, hàng nghìn hecta cây công nghiệp bị gãy đổ.
Huyện A Lưới bị mất điện diện rộng, nhiều nhà sinh hoạt cộng đồng.
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã bị tốc mái hư hỏng. Huyện Nam Đông bị sạt 22 điểm.
Cầu cống bị xói lở hư hỏng, toàn tỉnh có hơn 2.000 hecta cây cao su và hàng nghìn hecta cây keo bị gãy đổ.
Hàng trăm hecta cây hoa màu tại các huyện Nam Đông, A Lưới, Hương Trà bị hư hỏng toàn bộ.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế và chính quyền các địa phương đã thăm hỏi 4 hộ dân có người bị thương.
Chuẩn bị cơ sở để những hộ dân mất nhà ở tạm trong thời gian dựng nhà mới.
Trên tinh thần không để người dân nào bị đói rét.